Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vào khoảng 12 h 50 phút trưa ngày hôm qua, 9 tháng 3, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Nhận được tin báo sự cố tai nạn sạt lở đất trong quá trình đào giếng và có một người mắc kẹt tại thôn Hoa Giang, xã Bản Giản, huyện Lập Thạch.
Ngay sau đó, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Phúc đã điều động phương tiện.
Máy móc cùng 15 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường. Sau khi sử dụng các phương tiện xúc đất, lực lượng chức năng phải đào sâu khoảng 6 mét mới tìm thấy nạn nhân.
Tuy nhiên do sự việc xảy ra từ khoảng hơn 10 giờ sáng cùng ngày nên nạn nhân đã tử vong.
Được biết khi anh Lưu Quang Phương đang đào giếng thuê thì bị khối lượng đất đá lớn sạt lở xuống vùi lấp, dẫn tới tai nạn thương tâm.
Khoảng 11 giờ 30 phút trưa ngày hôm qua, 9 tháng 3, trên cao tốc Trung Lương, thành phố Hồ Chí Minh.
Vượt số 10 thuộc huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang xảy ra vụ xe khách lật lao xuống ruộng khiến nhiều người trên xe bị thương.
Thời điểm trên, xe khách loại 29 chỗ ngồi biển số 71B 00749 đang lưu thông trên tuyến cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Khi đến km 45 330 thuộc xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang thì bất ngờ mất lái va vào hộ lan rồi lao xuống ta luy đường.
Vụ tai nạn làm hai người bị thương nặng và một số người bị thương nhẹ.
Hư hỏng một số tài sản cao tốc. Các lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời xử lý, đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Bình Thuận đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy khiến khoảng 200 xe mô tô vi phạm hành chính đang cất giữ ở trong kho xe tang vật bị thiêu rụi.
Trước đó vào khoảng 18 giờ ngày 9 tháng 3, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại kho xe máy tang vật nằm trong khuôn viên trụ sở công an huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận. Mặc dù
Tại chỗ đã triển khai nhanh phương án chữa cháy, nhưng do bãi xe chứa rất nhiều xe máy, mô tô nên bốc cháy dữ dội.
Toàn bộ cán bộ chiến sĩ và phương tiện của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy khu vực huyện Đức Linh được huy động đến hiện trường tập trung chữa cháy.
Đến 18 giờ 45 phút, ngọn lửa đã được khống chế. Tuy nhiên, khoảng hơn 200 mô tô cất giữ trong kho xe tang vật đã bị thiêu rụi.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Aiga Plai, quốc.

Tài chính. Kết quả điều tra xác định ba công ty trên đã thu lợi tiền lãi và phí tổng cộng là hơn 4.200 tỷ đồng, tiền thu lợi bất chính hơn 4.150 tỷ đồng, lãi suất thấp nhất là 401,5% một năm và cao nhất là 1.379,7% một.
Rủ nhau đi trộm cắp tài sản, hai anh em ruột là Phan Ngọc Liệt và Phan Ngọc Bình cùng trú tại xã Hậu Lộc, huyện Tam Bình đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm.
Tỉnh Vĩnh Long khởi tố bắt tạm giam.
Vào sáng ngày 6 tháng 2 năm 2024, tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm của người dân, Công an xã Quới An đã kiểm tra và phát hiện bên trong túi áo khoác của Phan Ngọc Liệt đang cất giấu 6 chiếc điện thoại di động.
Quá trình điều tra, Liệt đã thừa nhận cùng với anh ruột là Phan Ngọc Bình thực hiện hành vi trộm cắp điện thoại di động của người dân ở các chợ.
Khi đến chợ Quới An thì bị người dân phát hiện.
Ngày 8 tháng 2 năm 2024, Phan Ngọc Bình đến công an huyện Vũng Liêm đầu thú.
Và thừa nhận toàn bộ hành vi trộm cắp.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.